Tướng Prayut Ongsuwon, lãnh đạo Đảng Quyền lực Nhà nước Nhân dân PPRP, đứng đầu liên minh cầm quyền sắp mãn nhiệm tại Thái Lan, đã tuyên bố từ chức, tạo cơ hội cho ban chấp hành mới của đảng này được thành lập.
Tướng Prayut, người hiện cũng là phó thủ tướng chính phủ sắp mãn nhiệm, đã nộp đơn từ chức từ sáng ngày hôm nay, đồng thời xác nhận quyết định từ chức của ông Prayut có hiệu lực ngay lập tức.
Việc lãnh đạo đảng từ chức đồng nghĩa với việc chấm dứt nhiệm kỳ hiện nay của Ban chấp hành đảng PPRP. Và cũng trong sáng ngày hôm nay, Phó lãnh đạo đảng Paibon đã triệu tập cuộc họp để bầu lãnh đạo đảng mới.
Nguồn tin của đảng PPRP cho biết là trong cuộc họp, ông Parait lại được đề cử và ông là ứng cử viên duy nhất cho vị trí này.
Tuy nhiên, ông Prayut không dự cuộc họp trên.
Trong tuần này, Đảng Tiến bước MFP, đảng giành chiến thắng trong cuộc tổng tuyển cử Thái Lan vào ngày 14 tháng 5 vừa qua, tuyên bố sẽ không liên minh với PPRP.
Và Đảng Quốc gia Thái Lan Thống nhất UTN trong quá trình thành lập chính phủ mới.